Theo như Hiệp hội Cá tra Việt Nam thì sau 2 năm qua, giá cá tra duy trì ở mức cao từ 35 đến 37.000 đồng một kg.
Tuy nhiên là gần đây thì giá cá tra ở các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long tiếp tục giảm mạnh, trong khi tiêu thụ lại chậm, vì thế nguy cơ tồn kho ngày càng tăng cao.
Hiện tại các nhà máy thu mua cá tra chỉ còn 19 20 đồng một kg, thấp nhất trong khoảng 10 năm qua.
Với giá này thì người nuôi chịu lỗ từ 3.000 đến 5.000 đồng một kg.
Nguyên do là nhiều nơi tăng diện tích làm sản lượng cá tra tăng cao.
Trong khi đó, thì thị trường xuất khẩu gặp khó khăn, đặc biệt là thị trường Trung Quốc và Mỹ giảm liên tục.
Giải pháp cấp bách là các địa phương cần nhanh chóng thống kê diện tích nuôi, sản lượng cá để có giải pháp hỗ trợ tiêu thụ.
Các ngành chức năng cần đẩy mạnh xúc tiến thương mại, mở rộng thị trường tiêu thụ.
Nghiên cứu chính sách tín dụng hỗ trợ doanh nghiệp tăng cường mua cá, giảm thiệt hại cho nông dân.